Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo, Thủ tướng phân công Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Làm Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử, chịu trách nhiệm chính trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về xây dựng Chính phủ điện tử.
Theo đó, Bộ Thông tin và Truyền thông có trách nhiệm tiếp nhận và triển khai nhiệm vụ thường trực hiệu quả.
Không làm gián đoạn tiến trình xây dựng chính phủ điện tử.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông khẩn trương bàn giao nhiệm vụ.
Bao gồm cả kinh nghiệm quốc tế về xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số.
Bộ Thông tin và Truyền thông có trách nhiệm bảo đảm nền tảng kết nối an toàn tuyệt đối cho các hệ thống thông tin.
Phục vụ sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ theo yêu cầu của Văn phòng Chính phủ.
Không làm ảnh hưởng đến tiến độ triển khai các nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.